Bóng công ty luật, công ty mua bán nợ cũng là điều cử tri băn khoăn. Báo cáo tại phiên họp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, tình trạng đòi nợ thuê núp bóng công ty luật, công ty mua bán nợ xuất hiện từ tháng 10 năm 2022.
Hiện lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý theo quy định của pháp luật đối với 15 công ty.
Về tình trạng mạo danh giáo viên, nhân viên bệnh viện để lừa đảo phụ huynh rằng con bị nạn phải vào viện, cần có tiền đóng viện phí, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cho biết đã có một số trường hợp nạn nhân bị lừa đã chuyển tiền cho đối tượng.
Vụ việc cũng đã được điều tra phát hiện và thực hiện công tác phòng ngừa.
Ngày hôm nay, Tỉnh ủy Tiền Giang tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Về phía tỉnh Tiền Giang có đồng chí Nguyễn Văn Danh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy cùng các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Qua 10 năm triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11, Tiền Giang đã phát huy vai trò, sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Công tác xây dựng Đảng được quan tâm, kiện toàn, kinh tế tiếp tục phát triển, môi trường đầu tư thông thoáng, chỉ số năng lực cạnh tranh ngày càng được cải thiện, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân được nâng lên, chính sách an sinh xã hội đạt được những kết quả tích cực, hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước được nâng cao, cải cách hành chính có nhiều chuyển biến tốt, chính trị xã hội ổn định, tiềm lực quốc phòng, an ninh, thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân, biên phòng toàn dân ngày càng được củng cố, tăng cường, đáp ứng yêu cầu nhiệm.
Bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm biểu dương sự nỗ lực cùng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Tiền Giang trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8.
Tỉnh Tiền Giang đã cụ thể hóa nghị quyết thành các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ, giải pháp cụ thể phù hợp với đặc thù của địa phương, nhận thức và trách nhiệm của từng cấp, ngành, cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc được nâng lên, thống nhất với phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp mà Tỉnh ủy Tiền Giang đã đề ra.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh 7 nhiệm vụ trọng tâm cần có giải pháp cụ thể, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong khâu tổ chức thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm quốc phòng an ninh, tập trung thực hiện nghiêm túc, hiệu quả Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, kết luận 21 KLTVK, xây dựng các tổ chức Đảng thật sự trong sạch, vững mạnh, sắp xếp tổ chức bộ máy trong hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã trao bằng khen tặng 23 tập thể và 31 cá nhân có thành tích xuất sắc trong 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Lào đồng chủ trì hội nghị.
Trong năm qua, lực lượng an ninh và công an hai nước đã tích cực triển khai toàn diện các nội dung hợp tác trong lĩnh vực an ninh chính trị, an ninh biên giới, kỹ thuật nghiệp vụ, phòng chống khủng bố và tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia của hai nước, mở các lớp bồi dưỡng cán bộ và triển khai công tác trao đổi đoàn.
Đặc biệt, lực lượng an ninh hai nước đã phối hợp chặt chẽ, đảm bảo an ninh các hoạt động kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam trong năm 2000.
Trong thời gian tới, hai bên thống nhất tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có giữa lực lượng an ninh hai nước, nhất là giữa các đơn vị nghiệp vụ công an địa phương giáp biên giới.
Đặc biệt coi trọng cơ chế trao đổi tiếng nghiệp vụ định kỳ và đường dây nóng để có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh xử lý kịp thời để đảm bảo an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Trao đổi thông tin, phối hợp phòng chống tác động từ các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống, ảnh hưởng đến sự hợp tác giữa hai nước nói chung và Bộ Công an hai nước nói riêng.
Phối hợp chặt chẽ quan điểm, lập trường của hai nước tại các diễn đàn hợp tác an ninh quốc tế và khu vực, thúc đẩy hợp tác phòng chống khủng bố quốc tế của các nước ASEAN, bảo đảm an ninh cho các sự kiện lớn.
Phía Việt Nam luôn sẵn sàng hỗ trợ Lào chuẩn bị và hoàn thành trọng trách Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang và Thượng tướng Công Thông Phong Vi Chít đã ký kết biên bản hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13.
Thưa quý vị, với sự kết hợp nhanh, chính xác cùng chuyên môn cao và trang thiết bị hiện đại, mới đây Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã cấp cứu và cứu chữa thành công cho một bệnh nhân có vết thương thấu bụng dẫn đến sốc, mất máu, tổn thương đa cơ quan bên trong.
Có thể nói đây là sự tiến bộ vượt bậc về y học.
Của Bệnh viện 19 tháng 8 trong những năm vừa qua. Bệnh nhân nam 24 tuổi ở tỉnh Bình Dương ra Hà Nội làm việc, không may tai nạn bị vết thương thấu bụng.
Giờ đây, khi sức khỏe dần bình phục, trò chuyện với bác sĩ, em vẫn không thể nghĩ rằng có thể trở về từ cõi chết.
Bác sĩ rất là tận tình. Từ hôm giờ thì em phục hồi, em không nghĩ là em phục hồi nhanh như thế này, tại vì em cũng biết là cái vết thương của mình rất là nặng.
Trước đó, bệnh nhân vào cấp cứu tối ngày 28 tháng 2 trong tình trạng lơ mơ với vết thương thấu bụng lòi ruột ra ngoài.
Bệnh viện 19 tháng 8 ngay lập tức khởi động quy trình báo động đỏ trong đêm.
Trước tình trạng nguy kịch của bệnh nhân, mặc dù chưa kịp khảo sát thăm dò bằng chẩn đoán hình ảnh, các bác sĩ đã quyết định mổ khẩn để cầm máu, khâu gan, tụy, hành tá tràng, ruột non, cắt túi mật, lau rửa sạch ổ bụng và đặt dẫn lưu. Khi.
Trước đó vào rạng sáng ngày 16 tháng 2, do tức giận việc Trần Hùng Lĩnh sinh năm 1982 trú tại thành phố Long Xuyên lấy xe máy của mình chạy về hướng phà An Hòa, Vinh đã cầm theo con dao rồi gọi em ruột là Việt dùng xe máy đuổi theo.
Đến khu vực phà An Hòa, thấy Lĩnh đang ngồi trên lan can phà, Vinh cầm hung khí lao xuống chém nhiều nhát vào vùng ngực và tay, khiến Lĩnh gục chết tại chỗ.
Sau khi gây án, hai đối tượng nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường. Được biết, nạn nhân và đối tượng đều mua bán và nghiện ma túy. Vinh từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ Phan Hoàng Vinh và Lê Hoàng Việt về hành vi giết người, đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở và truy tìm hung khí gây án để củng cố chứng cứ, xử lý theo luật định.
Lực lượng công an hai tỉnh Hòa Bình và Lạng Sơn vừa liên tiếp triệt phá các đường dây mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ nhiều đối tượng.
Ngày 10 tháng 3, tại khu vực xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an bắt quả tang hai đối tượng Hoàng Văn Cương và Nguyễn Thị Phương đều trú tại phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.